Cách mạng công nghiệp 4.0 đang có tác động sâu rộng đến mọi mặt của xã hội và từng cá nhân.
Tạo ra những cơ hội lớn về sáng tạo, nhưng bên cạnh đó còn có rất nhiều thách thức về đổi mới công nghệ.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng nếu không tập trung vào đổi mới giáo dục và đào tạo nguồn nhân lực.
Thì Việt Nam sẽ không thể tham gia vào đoàn tàu cách mạng công nghệ 4.
Vào thời điểm này, nhờ phương pháp giáo dục STEM đã phần nào đáp ứng được yêu cầu đó.
STEM là viết tắt của các từ Science, Technology, Engineer và Math.
Giáo dục STEM về cơ bản là phương pháp giáo dục trang bị cho người học những kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Về bốn lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Và kết hợp chúng thành một mô hình học tập gắn kết để ứng dụng thực tế.
Là một sự kiện diễn ra hàng năm và dưới sự bảo trợ của Bộ Khoa học Công nghệ.
Ngày hội STEM 2018 với chủ đề Chạm vào 4.
Sẽ giúp các em học sinh học được cách học thế nào để áp dụng vào thực tế.
Và học cách giải quyết các vấn đề thông qua các thực hành, thực nghiệm, công nghệ mới của thời đại 4.0. Các format của ngày hội STEM thì nó đều đều có format giống nhau. Tuy nhiên là mỗi năm sẽ có những cái hoạt động lớp học hay là hoạt động trải nghiệm. Cụ thể là những cái thí nghiệm mà bình thường các bạn trong cuộc sống hàng ngày bạn cảm thấy nó rất là an toàn, nhưng mà thực ra nó đang tiềm ẩn những cái nguy cơ rất là nguy hiểm. Ví dụ như là sử dụng bóng bay hydro, nếu như mà nó gặp tia lửa điện. Nó
Để minh chứng cho hiệu quả hình thức học tập STEM.
Hai em học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Trưng Vương, Phan Trường Anh Khôi và Nguyễn Công Huy.
Đã trình diễn cánh tay robot mà hai em đã nghiên cứu tạo ra từ các hoạt động STEM tại trường.
Cánh tay cử động được điều khiển bằng ý nghĩ nhờ bộ đọc được đeo.
Trên đầu giúp phân tích sóng não thành các dữ liệu số.
Sau đó truyền không dây về một máy tính trung gian.
Từ đó sẽ điều khiển các bộ phận motor đã được kết nối sẵn, giúp ngón tay co duỗi tương ứng như mong muốn.
Xuất phát từ cái mong muốn được giúp đỡ người khuyết tật ở Việt Nam.
Thì chúng em đã tạo ra một cái cánh tay bằng công nghệ in 3D và sử dụng công nghệ đọc sóng não để điều khiển cánh tay.
Dự án này đã cho em học hỏi được rất là nhiều điều, không chỉ là.
Thức mà là một cách mà triển khai một cái đề tài khoa học.
Rồi một cách cái cách để báo cáo với một hội đồng giám khảo.
Và nó đã giúp cho em có được một cái tư duy rất là tư duy phản biện tốt.
Để có thể tiếp tục không chỉ là để thực hiện những dự án tiếp theo mà còn giúp ích được rất nhiều trong đời sống.
Là một sản phẩm công nghệ cao được tạo nên từ trí tuệ trẻ Việt.
Bàn tay điều khiển bằng suy nghĩ của hai em học sinh.
Không chỉ khẳng định tính cần thiết của ứng dụng.
Thực tế trong cuộc sống, mà còn là thông điệp khẳng định cần thiết sáng tạo.
Đổi mới giáo dục và đào tạo, học cách hiểu, học cách làm việc và hợp tác với mọi người.
Ngày hội STEM là cơ hội tốt để học sinh làm quen với việc phát triển ý tưởng sáng tạo.
Và hướng nghiệp ngay từ khi ngồi trên ghế nhà trường.
Còn các nhà quản lý giáo dục đào tạo và giáo viên.
Có thể tiếp cận phương pháp giảng dạy cá nhân hóa tới từng học sinh.